Do ảnh hưởng của cơn bão số 3 và mưa lớn trong những ngày qua đã gây ra tình trạng sạt trượt mái đê hữu cầu thuộc địa phận xã Nhân Hòa, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Các sông trong tỉnh có lũ nhỏ, song hệ thống đê điều trên địa bàn thì vẫn ổn định.
Ngành Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bắc Ninh đang chỉ đạo các trạm bơm, bơm tiêu nước đệm chống úng cho diện tích lúa và hoa màu.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh có hơn 1.600 diện tích lúa và hoa màu bị đầy nước và hơn 80 diện tích bị ngập úng thuộc địa bàn các huyện Yên Phong, Tiên Du và thành phố Bắc Ninh.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo các công ty khai thác công trình thủy lợi Nam Đuống và Bắc Đuống tập trung nhân lực.
Chủ động bơm tiêu nước đệm, khẩn trương nạo vét kênh mương, vớt rác trong các hố ga, tránh cản trở dòng chảy, trực 100% lực lượng tăng cường vớt bèo, bảo đảm tiêu thoát nước, không để xảy ra tình trạng ngập úng kéo dài.
Hiện đang có 372 trên 598 máy bơm trên toàn tỉnh Bắc Ninh đang hoạt động hết công suất.

Cũng như là kênh mương khá lớn, dẫn đến cái chuyện là ngập úng là gần như không xảy ra. Vụ mùa năm nay, toàn tỉnh Bắc Ninh có diện tích trên 35.000 ha lúa và 2.400 ha rau màu.
Do chủ động trong công tác phòng chống ngập úng của ngành nông nghiệp Bắc Ninh nên sau cơn bão số 3, diện tích lúa và hoa màu trên địa bàn tránh được thiệt hại, bảo đảm duy trì sản xuất cho người dân.